Chuyển biến về chất trong giáo dục đại học còn cục bộ, nhiều cơ sở chưa nghiên cứu nhu cầu nhân lực của thị trường lao động.
Dẫn đến đào tạo mất cân đối giữa cung và cầu, công bố chuẩn đầu ra của các trường còn mang tính hình thức.
Chưa được xem là cam kết của trường với người học.
Đây là những hạn chế chủ yếu được thẳng thắn chỉ ra tại hội nghị tổng kết năm học và phương hướng.
Nhiệm vụ năm học 2017-2018 với các trường đại học cao đẳng.
Đại diện các trường đại học cao đẳng trên cả nước đã hiến kế cho ngành giáo dục nhằm tạo những đột phá với chất lượng đào tạo.
Ghi nhận những đổi mới của Bộ Giáo dục trong mùa tuyển sinh năm nay với sự ứng dụng cao nền tảng công nghệ thông tin.
Đã khiến việc tuyển sinh thuận lợi, nhẹ nhàng.
Tuy nhiên, nhiều trường cũng cho rằng bộ vẫn phải khắc phục và làm tốt hơn một vài điểm như khâu ra đề thi.
Phải phân hóa tốt hơn, chọn lọc hơn, giáo dục phân luồng nghề nghiệp cho học sinh từ bậc phổ thông phải được coi trọng hơn.
Bộ cần có cái chỉ đạo với các cái trường phổ thông cần đẩy mạnh cái hướng nghiệp cho các em học sinh.
Để các em lựa chọn những cái nghề các em yêu thích phù hợp với năng lực của em.
Và đảm bảo cái cân đối nhân lực cho các cơ cấu ngành nghề trong toàn quốc.
Để tránh cái trường hợp rất nhiều em đổ xô vào một số ngành gọi là hot.
Mà những cái ngành kỹ thuật rất nhiều ngành quan trọng cho đất nước thì lại rất ít thí sinh đăng ký.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục cũng thừa nhận việc thay đổi hình thức thi.
Đã cho kết quả minh bạch, khách quan, giảm tốn kém cho xã hội.
Nhưng đúng là vẫn tồn tại nghịch lý như 30 điểm vẫn trượt nhưng 9 điểm thì vẫn đỗ.
Thí sinh trúng tuyển nhưng không nhập học.
Rất nhiều em là bao giờ cái nhu cầu cũng phải đăng ký vào cái trường tốt nhất.
Thế thì rõ ràng là vì cái sự minh bạch do cái công nghệ thông tin rất tốt.
Cho nên rất nhiều em được giải tập trung vào một số trường.
Trong khi chỉ tiêu thì không tăng.
Thậm chí chỉ tiêu một số trường như công an, quân đội giảm 50%.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cũng cho rằng các cơ sở giáo dục phải chấp nhận sự cạnh tranh.
Phân tầng chất lượng, có khẳng định được chất lượng thì mới thu hút được thí sinh.
Để làm nên chất lượng và uy tín, các trường đại học cao đẳng cần siết chặt.
Và nâng cao trình độ đội ngũ giảng viên.
Đây cũng là một trong năm nhóm giải pháp chủ yếu được ngành giáo dục đề ra.
Cái chất lượng giảng viên thì chúng ta phải nói ngay là cái thời đại hội nhập.
Thì rõ ràng giảng viên muốn thực hiện được cái nhiệm vụ tốt của mình để hội nhập.
Thì tự ngoại ngữ phải đứng vai trò số 1.
Mà đã nhiều năm nay chúng ta chưa làm được cái việc đấy.
Tức là các giáo viên, chúng tôi đã đi đầu trong cái việc hệ thống giáo dục đại học nước nhà.
Tức là làm chuẩn hóa đầu tiên, chuẩn hóa đảng viên.
9 nhiệm vụ, 5 nhóm giải pháp và quyết tâm nâng cao chất lượng giáo dục đại học.
Là thông điệp được đưa ra tại hội nghị.
Tuy nhiên, việc thay đổi thực sự về chất đối với giáo dục đại học.
Rõ ràng không chỉ dừng lại ở quyết tâm mà phải phụ thuộc vào hành động cụ thể của từng trường.